Nhân ngày Quốc tế người khuyết tật mùng 3 tháng 12, vừa qua tại xã Thanh Hồng, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ em mồ côi tỉnh Hải Dương đã tặng quà cho người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn.
Nhân dịp này, Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ mồ côi tỉnh Hải Dương đã trao tặng 40 suất quà.
Mỗi suất trị giá 400.000 đồng cho đối tượng là người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn.
Đây là món quà ý nghĩa nhân đạo, thể hiện sự quan tâm, chung tay giúp đỡ của các cấp các ngành, các tổ chức cá nhân.
Dành tặng người khuyết tật nhằm giúp người khuyết tật vơi đi phần nào khó khăn trong cuộc sống.
Đồng thời khích lệ, động viên, tạo động lực để họ vơi đi mặc cảm, vượt qua những khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.